Ngày 31 tháng 10, Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư tổ chức đối thoại với doanh nghiệp.
Trong lĩnh vực đầu tư hạ tầng kỹ thuật đô thị, cấp phép xây dựng và phát triển nhà ở.
Tại đây, ban tổ chức nhận được hàng loạt câu hỏi liên quan như việc cấp phép tại khu lõi 930 hectare trung tâm thành phố.
Việc điều chỉnh nhà mẫu tại các dự án nhà ở đã có phê duyệt 1/500, cấp phép xây dựng nhà liền kề.
Thông tin việc thu hút nhà đầu tư tham gia phá dỡ chung cư xuống cấp và xây dựng mới là dự án.
Các vấn đề liên quan quy định mật độ xây dựng nhà ở, khó khăn trong việc bàn giao trạm xử lý nước thải.
Tại một số chung cư, xử lý sai phạm về xây dựng hiện nay, khi việc xây dựng không phép hiện đang xảy ra khá phổ biến.
Ngoài ra, nhiều người dân cũng tìm đến hội nghị để nêu thắc mắc những vấn đề như chậm cấp giấy chứng nhận.
Tại các chung cư, xóa bỏ quy hoạch không khả thi.
Đại diện Sở Xây dựng và ban ngành liên quan lần lượt giải đáp ý kiến của người dân, doanh nghiệp.